Hà Nội luôn là điểm đến hấp dẫn du khách, đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này.
Với các điểm du lịch, khu vui chơi giải trí không chỉ đáp ứng nhu cầu tham quan vui chơi của người dân thủ đô mà còn đón lượng khách quốc tế lớn.
Vì vậy, công tác bảo đảm an ninh an toàn cho du khách những ngày này đặc biệt quan trọng.
Năm nay, kỳ nghỉ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Ngay từ những ngày đầu, mật độ người và phương tiện tham gia giao thông đã có sự gia tăng đột biến.
Nhất là tại các khu vực cửa ngõ ra vào thủ đô, bến xe, bến tàu, sân bay.
Chính vì vậy, công tác an toàn an ninh giao thông cũng được tăng cường nhằm bảo đảm sự đi lại thuận tiện cho người dân về quê nghỉ lễ hoặc đi du lịch. Trong ngày
ứng trực và quân luồng quân làn để cho người dân đi lại được thuận lợi và an toàn
Phân làn để cho người dân đi lại được thuận lợi và an toàn. Tại Hà Nội, các địa điểm đông khách du lịch như phố đi bộ, các khu vui chơi, làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Cũng đã thực hiện việc tăng cường công tác an ninh trật tự và nâng cao dịch vụ đáp ứng nhu cầu của người dân.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các lực lượng an ninh cũng như chính quyền địa phương.
Để làm sao mà tạo cho du khách đồng bào các dân tộc tham dự lễ hội an toàn tối đa.
Và chúng tôi cũng tăng cường để tuyên truyền vận động du khách đồng bào dân tộc ý thức.
Làm sao để đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là những khâu liên quan tới các công tác chuẩn bị thì chúng tôi làm rất là chặt chẽ.
Đảm bảo các phương án sẵn sàng.
Có thể nói việc chuẩn bị tốt các điều kiện an toàn an ninh phục vụ du khách.
Không đơn thuần để đáp ứng nhu cầu của khách mà còn tạo thêm uy tín thương hiệu cho chính các đơn vị.
Góp phần tăng thêm hình ảnh đẹp của du lịch thủ đô.